Ngày 25 tháng 11, Công an huyện Thủ Thừa, tỉnh Long An đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh.
Khám nghiệm hiện trường, điều tra truy bắt đối tượng cướp tiệm vàng trên địa bàn xã Nhị Thành.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 14 giờ, hai thanh niên đi xe máy đeo khẩu trang đến trước tiệm vàng.
Tại ấp 6 xã Nhị Thành. Lúc này một đối tượng thanh niên vào bên trong vừa hỏi mua hàng.
Lợi dụng lúc chủ tiệm vàng sơ ý, thanh niên này đã dùng búa đập phá tủ.
Cướp khoảng 30 chỉ vàng 24 k rồi lên xe tháo chạy. Nhận được tin báo, cảnh sát hình sự huyện Thủ Thừa.
Đã có mặt tại hiện trường, trích xuất camera và khám nghiệm hiện trường để điều tra truy bắt đối tượng.